Phố cổ Hội An được biết đến là một quần thể kiến trúc cổ với những ngôi nhà rêu phong cổ kính.
Nhưng hiện nay, nhiều di tích đang xuống cấp rất nghiêm trọng và có nguy cơ sụp đổ.
Trước tình hình đó, công tác trùng tu, sửa chữa, chẳng chống cho các di tích trong khu phố cổ Hội An.
Đang được gấp rút triển khai nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là ngôi nhà cổ số 67 nằm trên đường Trần Phú, thành phố Hội An.
Vừa được sửa chữa trùng tu và đưa vào sử dụng cách đây hơn một tuần.
Theo bà Dương Thị Hùy, 81 tuổi, chủ nhà cho biết, trước năm 1991, ngôi nhà 67 thuộc sở hữu của nhà nước.
Bà thuê lại để ở. Sau khi nhà nước có chủ trương bán, bà mua lại ngôi nhà này để ở.
Những năm gần đây, do ngôi nhà xuống cấp nghiêm trọng nên sau khi khảo sát.
Chính quyền địa phương đã tạo điều kiện để gia đình sửa chữa, trùng tu lại.
Với tổng kinh phí khoảng 600 triệu đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ 45% và số tiền còn lại cho vay không lãi.
Khu phố cổ Hội An hiện có 44 di tích xuống cấp cần được xử lý trước mùa mưa bão năm nay.
Trong đó có 7 di tích xuống cấp nghiêm trọng.
Ba di tích xuống cấp nặng và 14 di tích xuống cấp nhẹ.
Hiện nay tất cả di tích trên đang được gia cố chống đỡ ở các vị trí xuống cấp.
Riêng tại các di tích có dấu hiệu xuống cấp nặng.
Thành phố đã vận động người dân tạm thời di rời ra khỏi khu vực bị xuống cấp.
Và không được tổ chức kinh doanh buôn bán tại các địa điểm này.
Cho đến khi di tích được sửa chữa nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Trùng tu thì chúng tôi là những công trình này chúng tôi là từ tháng 2, tháng 3 đầu năm.
Thì chúng tôi đã xác định một số công trình rồi.
Để mà triển khai tu bổ trước mùa mưa bão.
Với những cái công trình mà có những kiến trúc đặc biệt.
Chúng tôi là cố gắng là tu bổ tôn tạo trùng tu lại cho nó đúng cái nguyên trạng.
Chúng tôi đã chỉ đạo các cơ quan chức năng, đặc biệt chúng tôi thường xuyên làm công tác khảo sát.
Phối hợp với lại từng ngôi nhà, từng cái cộng đồng địa phương.
Đều khảo sát những ngôi nhà, xác định những ngôi nhà nào xuống cấp.
Để có biện pháp phòng chống hàng năm.
Trước mắt là phải phòng chống.
Để phòng chống lụt còn đưa.
Vào trong lâu dài sẽ đưa vào các chương trình đầu tư tu bổ di tích trong các năm tiếp theo.
Những năm qua, tỉnh Quảng Nam đã chi hàng chục tỷ đồng để sửa chữa, trùng tu.
Chống xuống cấp cho các di tích trong khu phố cổ Hội An.
Tuy nhiên, việc trùng tu còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện tại những di tích được sửa chữa từ nhiều năm trước.
Bị hư hỏng ở những bộ phận, hạng mục khác.
Do đó việc sửa chữa đòi hỏi phải tiến hành thường xuyên.
Mới có thể gìn giữ được giá trị cổ kính của phố cổ.
Do vậy, để giữ gìn phát huy giá trị phố cổ.
Ngoài sự nỗ lực của chính quyền địa phương.
Rất cần sự quan tâm hỗ trợ tích cực từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các bộ ngành liên quan ở trung ương.